Để ngăn chặn tình trạng xe quá tải có nguy cơ tái diễn trở lại trên một số quốc lộ, đường đô thị và đường địa phương.
Bộ Giao thông Vận tải vừa có văn bản đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố, Tổng cục Đường bộ Việt Nam.
Các cục quản lý chuyên ngành như đường bộ, hàng hải, đăng kiểm, đường thủy nội địa, đường sắt và Hiệp hội Vận tải ô tô Việt Nam.
Tăng cường công tác kiểm soát tải trọng xe vào dịp cuối năm và đầu năm sau.
Theo đó, Bộ Giao thông Vận tải đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố chỉ đạo Sở Giao thông Vận tải, Công an tỉnh và chính quyền cấp cơ sở.
Tăng cường phối hợp triển khai kiểm soát tải trọng xe trên địa bàn địa phương bằng trạm kiểm tra tải trọng xe lưu động.
Và các thiết bị cân kiểm tra tải trọng xe đã được cấp, xử lý nghiêm các trường hợp vi phạm.
Bộ Giao thông Vận tải cũng yêu cầu Tổng cục Đường bộ Việt Nam, các cục quản lý chuyên ngành đẩy mạnh công tác kiểm soát tải trọng xe.
Theo chỉ đạo của Chính phủ và Bộ Giao thông Vận tải, đặc biệt là việc kiểm soát tải trọng xe tại các khu vực đầu nguồn hàng, cảng, bến, nhà ga, kho bãi.